Cũng như người dân cả nước, hàng nghìn cổ động viên tại thành phố Huế đã đổ ra đường mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển nước nhà.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã sớm triển khai các phương án, kế hoạch bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Trên tuyến đường trung tâm thành phố Huế và các giao lộ, hàng nghìn cổ động viên cùng cờ hoa rực rỡ đã diễu hành trên các tuyến đường mừng kỳ tích chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Công an thành phố Huế và các đơn vị đã huy động toàn bộ lực lượng, tập trung điều hòa, hướng dẫn các cổ động viên tham gia ăn mừng chiến thắng một cách an toàn nhất.
Tuyên truyền mọi người cổ vũ có văn hóa, góp phần hạn chế ủn tắc và tai nạn giao thông.
Công an các đơn vị bố trí lực lượng sẵn sàng xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng cổ vũ bóng đá để đua xe lạng lách đánh võng.
Gây dối trật tự công cộng, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.